Hiện nay vẫn đặc biệt hiệu quả, kể cả với biến chủng Omicron. Bộ Y tế không có chuyện F0 được phép ra khỏi nhà, đi tung tăng ngoài đường. Số ca mắc mới COVID-19 có dấu hiệu chững lại, Hà Nội chỉ có 0,8% F0 phải nhập viện. Thành phố Hồ Chí Minh có đạt mục tiêu kiểm
Soát COVID-19 sau 2 tuần. Trung Quốc đối mặt với làn sóng COVID-19 nghiêm trọng nhất kể từ đầu dịch.
Huyền Trang xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube.
Báo Sức Khỏe và Đời Sống, được định hình là kênh chuyên biệt về sức khỏe, y tế.
Cùng đội ngũ phóng viên, biên tập viên trải dài cả nước.
Kênh YouTube Sức Khỏe và Đời Sống sẽ gửi đến quý vị những thông tin mới nhất.
Chính xác nhất về tình hình dịch COVID-19.
Ngay trong ngày hôm qua, cả nước có hơn 160.000 ca nhiễm mới.
Trong đó số F nhiễm Omicron là chiếm chủ yếu.
Đứng trước những thông tin gây hoang mang về biến thể mới.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có những chia sẻ về chuyên môn.
Và chỉ đạo rất xác thực về vấn đề này, đồng thời cũng trả lời cho câu hỏi.
Số ca mắc COVID-19 trong thời gian gần đây tăng lên chủ yếu do biến chủng BA2 của Omicron.
Vậy vaccine phòng COVID-19 có hiệu quả kể cả với biến chủng Omicron hay không?
Cụ thể hiện nay, qua thống kê của Bộ Y tế cho thấy.
số ca mắc covid mười chín có hiệu quả với biến chủng omicron hay không
Cao, tuy nhiên số ca bệnh tăng nặng và tử vong giảm so với trước đây.
Tuy nhiên, ca mắc mới lại do biến chủng BA2 của Omicron, vậy vaccine phòng COVID-19 có hiệu quả?
Không ngần ngại trước vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Việc tiêm chủng đóng vai trò cực kỳ quan trọng đối với việc giảm tải tiến triển nặng của các ca bệnh COVID-19.
Có thể nói rằng thời gian qua, chúng ta thấy số ca mắc Covid-19 ở nước ta gia tăng.
Vì nhân tố biến chủng Omicron BA2.
Với sức lây lan rất nhanh so với biến chủng gốc.
Vai trò quan trọng của tiêm vaccine là làm giảm các ca bệnh nặng.
Điều này đã được chứng minh trong thực tiễn cho thấy giảm ca nhập viện, giảm ca nặng và tử vong rõ rệt.
Dù số ca mắc ở nước ta gia tăng.
Khi chúng ta mở cửa, chúng ta chuyển phương thức quản lý rủi ro và quản lý yếu tố tăng nặng của bệnh nhân.
Thay cho phương thức quản lý ca bệnh như trước đây.
Hệ thống y tế ở nước ta tăng cường năng lực để có thể kiểm soát tốt tình hình.
Kiểm soát tốt nguy cơ cũng như tỷ lệ tử vong với người mắc COVID-19.
Trước câu hỏi hiện nay, tỷ lệ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người từ 12 tuổi trở lên ở Việt Nam rất cao.
Tuy nhiên, mục tiêu của chính phủ là tất cả người dân Việt Nam được tiếp cận vaccine để phòng ngừa.
Vậy ở thời điểm nào triển khai tiêm cho lứa tuổi nhỏ hơn?
Thưa Bộ trưởng. Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết, chúng tôi hiện đang lập kế hoạch lên phương án tiêm vaccine.
Cả về nhân lực, cơ sở hạ tầng để sẵn sàng tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Cả phương án tiêm mũi thứ tư đối với người có bệnh nền và một số đối tượng cần bảo vệ.
Hiện Bộ Y tế đang giao cho các cơ quan chuyên môn, hội đồng khoa học, các chuyên gia.
Để đánh giá nghiên cứu một cách thận trọng kỹ lưỡng, khoa học hiệu quả để phù hợp với từng giai đoạn.
Sẽ phân tích các yếu tố.
Như vậy, với số ca mắc Omicron tăng đột biến như thời điểm hiện tại có thể thấy.
Vaccine trong thời điểm này vẫn có tác dụng và thực sự hiệu quả kể cả với biến thể mới BA2.
do đó bà con cũng không nên cố gắng
Không nên quá lo lắng trước sự xuất hiện của biến thể mới này.
Tiêm vaccine và thực hiện 5K như Bộ Y tế đã khuyến cáo là cách tốt nhất giúp bạn và gia đình chiến thắng được Covid-19.
Nếu như tối qua trên khắp các trang mạng xã hội truyền tai nhau câu chuyện F0 được phép ra khỏi nhà, nơi cách ly.
Thì ngay trong tối ngày 14 tháng 3, Bộ Y tế đã lập tức đính chính vấn đề này và khẳng định.
Không có chuyện F được phép ra khỏi nhà đi tung tăng ngoài đường.
Bộ Y tế cho biết, tổ biên tập đã điều chỉnh.
Lại một số điểm tại quyết định 604 QĐ-BIT cho rõ, tránh hiểu lầm.
Cụ thể tại mục 5.4 nêu, người mắc COVID-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi ra khỏi nơi cách ly phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Được hiểu là người mắc COVID-19 cần hạn chế tối đa ra khỏi phòng cách ly, nhưng không được ra khỏi nhà.
Khi ra khỏi phòng cách ly phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác trong nhà.
Nơi cách ly ở đây là trong căn nhà.
Không có nghĩa là F được ra khỏi nhà, đi tung tăng ra ngoài đường, Bộ Y tế khẳng định.
Trước đó, Bộ Y tế ban hành hướng dẫn quản lý tại nhà đối với người mắc covid mười chín.
Gồm cả hướng dẫn cho trẻ nhỏ và người lớn.
Trong đó có quy định các biện pháp kiểm soát nhiễm khuẩn phòng lây nhiễm.
Mà người mắc COVID-19 và người chăm sóc hoặc người ở cùng nhà phải thực hiện.
Cụ thể, người mắc Covid-19 cần hạn chế ra khỏi nơi cách ly.
Khi phải ra khỏi nơi cách ly phải mang khẩu trang, giữ khoảng cách với những người khác.
Nhiều người cho rằng quy định này đồng nghĩa với việc F được phép ra khỏi nhà.
Bộ Y tế khuyến cáo F điều trị tại nhà cần chuẩn bị nhiệt kế, máy đo SPO2 cá nhân.
Khẩu trang y tế, phương tiện vệ sinh tay, vật dụng cá nhân cần thiết.
Thùng chứa chất thải lây nhiễm có nắp đậy.
Chuẩn bị điện thoại, số điện thoại của các cơ sở y tế, trạm y tế, trung tâm y tế quận huyện.
Trung tâm vận chuyển cấp cứu, bác sĩ, tổ tư vấn cộng đồng, tổ phản ứng nhanh, bệnh viện, v v.
Hướng dẫn này quy định các biện pháp kiểm soát nhiễm khuẩn phòng lây nhiễm đối với F.
Và người chăm sóc hoặc người ở cùng nhà với f.
Cụ thể, người chăm sóc hoặc người nhà ở cùng nhà luôn mang khẩu trang.
Giữ khoảng cách khi phải tiếp xúc với f.
Nơi cách ly phải giữ thông thoáng, hạn chế để các đồ dùng, vật dụng khó làm sạch.
Như thú bông, giấy bìa tại khu vực này.
Tại mục 4.3 về các việc cần chuẩn bị có quy định.
Nơi cách ly là tạo không gian cách ly.
Nơi cách ly phải thông thoáng, không sử dụng máy lạnh trung tâm, luôn mở cửa sổ.
Hướng dẫn quản lý tại nhà lần này quy định chi tiết tiêu chí lâm sàng với f.
Được cách ly tại nhà, cách thức khai báo y tế, hướng dẫn về chăm sóc sức khỏe.
Chế độ ăn uống sinh hoạt, dấu hiệu bất thường ở trẻ dưới 5 tuổi.
Trẻ 5 đến 16 tuổi và người trên 16 tuổi.
Một điểm mới trong hướng dẫn này là cho phép công nhận kết quả test nhanh.
Do người dân tự thực hiện mà không cần sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Như đã khẳng định, không có chuyện F được phép ra khỏi nhà, đi tung tăng ngoài đường.
Như những trang tin thất thiệt, có tình hiểu sai về vấn đề Bộ Y tế truyền tải.
Hy vọng bằng những thông tin xác đáng này, quý vị có thể hiểu rõ hơn.
Về quy định mới vừa được Bộ Y tế ban hành.
Tiếp đó, mời quý vị chuyển đến những tin tức đáng chú ý liên quan đến Hà Nội.
Với số ca mắc ngày hôm qua, Hà Nội ghi nhận gần 28.000 ca mắc mới.
Giảm nhẹ so với các ngày trước đó.
Một tín hiệu đáng mừng là số ca mắc mới COVID-19 có dấu hiệu chững lại.
Hà Nội chỉ có 0,8% F phải nhập viện.
Theo Bộ Y tế, tính từ 16 h ngày 13 tháng 3 đến 16 h ngày 14 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 161.262 ca nhiễm mới.
Tại 61 tỉnh thành phố, có 113.084 ca trong cộng đồng.
Có 41 tỉnh thành phố ghi nhận ca mắc covid mười chín.
Từ 1.000 đến gần 30.000 ca một ngày, trong đó có 5 địa phương có số ca mắc cao nhất.
Là Hà Nội 29.833, Nghệ An 10.389, Bắc Ninh 7.471, Phú Thọ 6.997 và Thái Nguyên 4.
Về số ca mắc mới ngày 14 tháng 3 là ngày thứ bảy số ca mắc mới chững lại ở mốc trên 160.000 ca.
Hà Nội, địa phương có số ca mắc mới cao nhất nước hơn 2 tháng nay.
Nhưng vài ngày nay đã giảm dần và đã xuống dưới mốc 30.000 ca mới một ngày. Cũng theo báo cáo của Sở Y.
hà nội địa phương có số ca mắc mới cao nhất nước hơn hai tháng nay vài ngày nay đã giảm nhẹ so với các ngày trước đó
Các trường hợp cần nhập viện của thành phố không tăng đột biến, số ca nặng, tử vong đã ở mức rất thấp so với quãng thời gian đỉnh dịch vào tháng 8, tháng 9 năm 2021, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai phân tích.
Đại diện Sở Y tế thông tin thêm, trong tuần gần nhất, các phường xã thị trấn đã đạt được hiệu quả trong kiểm soát dịch COVID-19.
Cụ thể, số phường xã thuộc vùng xanh, cấp độ 1 dịch Covid-19 đã chiếm đa số.
Trong tuần này, thành phố chỉ còn 4 khu vực thuộc vùng cam, giảm mạnh so với 13 tuần của thời gian.
Liền kề trước đó.
Đối với câu hỏi, với số ca mắc Covid-19 lớn và độ phủ vaccine Covid-19 rộng, thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được miễn dịch cộng đồng hay chưa?
Bà Mai cho hay, vấn đề này cần các nhà nghiên cứu dịch tễ đánh giá để Bộ Y tế xác định chính xác.
Tuy nhiên, thành phố vẫn còn nhóm đối tượng không nhỏ người chưa được tiêm vaccine covid 19 là trẻ em từ 0 đến 5 tuổi và từ 5 đến 11 tuổi.
Những người thuộc nhóm nguy cơ cao chưa tiếp cận được vaccine.
Hiện tại tp hcm đã chuẩn bị các phần việc để đảm bảo việc tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi được thực hiện ngay khi vaccine được cấp.
Cụ thể, thành phố đã hoàn tất việc lập danh sách, tập huấn tiêm, nhập liệu và nghiên cứu hướng dẫn sử dụng vaccine Pfizer dành cho trẻ em.
Với hơn 2.000 ca mắc mới mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh đã và đang đưa ra những phương án cụ thể để giảm ca mắc mới mỗi ngày.
Tuy nhiên, nhóm đối tượng chưa được tiêm vaccine covid mười chín là trẻ em từ 0 đến 5 tuổi và từ 5 đến 11 tuổi.
Những người thuộc nhóm nguy cơ cao chưa tiếp cận được vaccine đang được rà soát lại một lần nữa để phủ vaccine, tránh tình trạng bỏ sót.
Do đó, người dân hãy chủ động đến cơ sở y tế gần nhất, khai báo y tế và đăng ký tiêm chủng để hạn chế nguy cơ mắc COVID-19.
Như đã nói trong nội dung trên rằng, nhóm người cần được bảo vệ là trẻ em và người cao tuổi có bệnh lý nền đang là nhóm nguy cơ mắc COVID-19 cao nhất.
Bằng chứng cụ thể là việc số trẻ mắc COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh tăng vọt gấp đôi.
Mỗi tuần, ca nặng và tử vong tăng nhẹ đang được nhắc đến như một điều báo động.
Về số trẻ mắc Covid-19 tăng khi học trực tiếp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chánh văn phòng Sở Y tế Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết, tuần đầu ghi nhận có 449 trẻ.
Tuần 2 có 6.799 trẻ, tuần 3 có 18.522 trẻ và tuần từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 3 có 34.202 trẻ mắc covid 19.
Như vậy có thể thấy, số trẻ nhiễm trong những tuần qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên tục tăng rất cao.
Cụ thể, số ca tăng giữa các tuần giao động trên 12.000 đến 16.000 ca.
Bà Mai cho biết thêm, Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo thành phố đã họp, triển khai các hoạt động như hướng dẫn xử lý F.
Có các kịch bản đáp ứng tùy theo điều kiện tình hình.
Số trẻ mắc Covid-19 diễn biến nặng thời gian qua không nhiều.
Nhưng sở đã chỉ đạo các cơ sở y tế trực thuộc sẵn sàng thu dung điều trị trẻ mắc covid mười chín.
Về số ca mắc Covid-19 chung của thành phố đang có xu hướng giảm liên tục.
Dù ghi nhận thêm các trường hợp nhập viện ở các tầng nhưng không tăng đột biến.
Số ca nặng và tử vong dù tăng nhẹ nhưng vẫn đang ở mức thấp so với đợt đỉnh dịch vào tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Về tình hình cả nước, theo báo cáo Bộ Y tế, trong ngày 14 tháng 3, cả nước ghi nhận 161.262 ca nhiễm mới tại 61 tỉnh thành.
Giảm 5.706 ca so với ngày trước đó.
Hà Nội có số ca nhiễm cao nhất với 29.833 ca, có 29 tỉnh thành.
Ghi nhận ca nhiễm từ trên 2.000 đến trên 10.000 ca.
Hiện cả nước đang điều trị 4.230 ca bệnh nặng, tăng 123 ca so với ngày 13 tháng 3.
Trong ngày ghi nhận 92 ca tử vong, Hà Nội cũng là địa phương có số ca tử vong cao nhất với 11 ca.
Tỷ lệ tử vong trên tổng số ca nhiễm trên cả nước vẫn ở mức 0,3.
Tuy nhiên, hai ngày 13 và 14 tháng 3 đã tăng hơn so với những ngày liền kề trước đó và tăng hơn so với bình quân trong tuần.
Ngày 14 tháng 3 là ngày thứ bảy số ca mắc mới chững lại ở mốc trên 160.000 ca.
Hà Nội, địa phương có số ca mắc mới cao nhất nước hơn 2 tháng nay.
Thì vài ngày nay đã giảm dần và xuống dưới mốc 30.000 ca mới một ngày.
Trước việc F0, F1 đi làm đang phù hợp trong bối cảnh đang mở cửa lại hoàn toàn từ ngày 15 tháng 3.
Và tiến tới coi COVID-19 là bệnh đặc hữu. Hiện tại nhiều doanh nghiệp đang rất ủng hộ với đề xuất F0, F1 có thể đi làm.
Trước đó, Bộ Y tế đã có đề xuất F không có triệu chứng.
Đang trong thời gian cách ly 7 ngày, tự nguyện quay lại làm việc, có thể làm việc trực tuyến, chăm sóc người mắc COVID-19.
F1 được phép tham gia các công việc trực tiếp và trực tuyến.
Chủ tịch Ban nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi cũng đã yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Và phục hồi kinh tế tp hcm nghiên cứu, ra soát lại các bộ tiêu chí an toàn.
Trong đó có vận dụng tinh thần duy trì làm việc phù hợp đối với F0, F1 không có vấn đề về sức khỏe.
Liên quan đến việc thành viên trong Ban chỉ đạo COVID-19 Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Nhận tiền từ quỹ ủng hộ phòng chống COVID-19 của sở.
Ngay lập tức sau khi nhận được phản ánh từ báo chí, nhiều cán bộ đã tự nguyện trả lại số tiền 4,6 triệu đồng.
Được biết, số tiền 4,6 triệu đồng được gửi vào tài khoản cá nhân nhiều lần.
Khi nhận tiền, các cán bộ cũng chỉ hiểu đơn giản đây là tiền chế độ.
Nhưng khi biết là nguồn tiền từ quỹ ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của sở.
Họ đã tự trả lại.
Trước đó, sở này đã có báo cáo về việc chi hỗ trợ 4,6 triệu đồng một người.
Từ nguồn quỹ Covid 19 tại Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm cho 21 thành viên.
Trong đó có giám đốc sở Lê Minh Tuấn.
Báo cáo cho biết, được sự chấp thuận của giám đốc sở, văn phòng sở đã chi hỗ trợ kinh phí.
Qua hình thức chuyển khoản và tài khoản cá nhân với số tiền là 262,1 triệu đồng, gồm các mục chi.
Chi cho lực lượng tuyến đầu là 125 triệu đồng.
Chi cho 21 thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch của sở là 97,6 triệu đồng.
Trong đó, ông Lê Minh Tấn, giám đốc sở và là thành viên ban giám đốc sở được hỗ trợ 4,6 triệu đồng một người.
Ngay lập tức, sau khi được báo chí phản ánh, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu Giám đốc Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội tổ chức kiểm điểm trách nhiệm các cá nhân có liên quan.
Trong việc chưa công khai minh bạch về đối tượng nhận hỗ trợ.
Yêu cầu công khai chủ trương, kết quả vận động và chi tiết việc sử dụng số tiền.
Do các cá nhân và đơn vị thuộc sở đóng góp, hỗ trợ để thực hiện phòng chống dịch COVID-19 tại sở.
Đến toàn thể cán bộ công chức người lao động đang công tác tại sở và các đơn vị trực thuộc.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm các cá nhân có liên quan trong việc chưa công khai minh bạch về đối tượng nhận hỗ trợ.
Kết quả vận động và quá trình sử dụng số tiền hỗ trợ, việc sử dụng tài khoản ngân hàng cá nhân để tiếp nhận.
Và chuyển tiền hỗ trợ do các đơn vị trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội đóng góp.
để thực hiện phòng chống dịch COVID-19 tại sở.
Xem xét xử lý số tiền đã chi cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Để đảm bảo số tiền do công đoàn sở kêu gọi vận động được sử dụng đúng mục đích.
Theo báo Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP, sau 2 ngày vượt qua 1.000 ca một ngày.
Số ca mắc COVID-19 mới trong cộng đồng tại Trung Quốc đã tăng lên trên 3.100 ca một ngày tại 16 tỉnh.
Cũng như bốn thành phố lớn, bao gồm Bắc Kinh, Thiên Tân, Thượng Hải và Trùng Khánh.
Trung Quốc đã cho phép sử dụng phổ biến bộ xét nghiệm nhanh kháng thể RAT nhằm kiểm soát đại dịch.
Trong một báo cáo vào ngày 13 tháng 3 của Ủy ban Y tế Quốc gia NHC, các ca mắc có triệu chứng tăng gấp 3 lần.
Từ 476 lên 1.807 ca chỉ sau một ngày.
trong khi đó các ca mắc không triệu chứng cũng tăng lên từ một bốn mươi tám lên một ba trăm mười năm ca

Một số giới chức y tế địa phương cho rằng nguyên nhân khiến làn sóng COVID-19 mới lây lan mạnh là do biến thể Omicron.
Biến thể này gây ra triệu chứng ít nghiêm trọng hơn so với biến thể virus corona ban đầu.
Thủ phủ công nghệ Thâm Quyến thông báo sẽ triển khai 3 đợt xét nghiệm COVID-19 trên toàn thành phố trong tuần này.
Trong một tuyên bố ngày 13 tháng 3, chính quyền thành phố cho biết dịch vụ phương tiện công cộng.
Bao gồm xe buýt và tàu điện ngầm sẽ tạm ngừng hoạt động từ ngày 14 tháng 3.
Người dân được khuyến cáo làm việc tại nhà và chỉ ra ngoài để mua các nhu yếu phẩm.
Tất cả du khách muốn xuất ngoại phải nộp kết quả xét nghiệm âm.
Tính được thực hiện trong vòng 24 giờ trước đó.
Tina Su, một người mẹ hai con đang làm việc sống ở quận Nasan cho biết.
Tình hình ở Thâm Quyến có vẻ đáng lo ngại hơn 2 năm trước.
Chúng tôi được khuyến cáo ở nhà trong cả tuần.
Tôi thực hiện xét nghiệm PCR gần như mỗi ngày trong 25 ngày qua.
Điều này đã tạo sức ép về nguồn nhân lực cũng như chi phí cho giới chức y tế địa phương.
Cô Tina chia sẻ.
Hầu hết số ca mắc mới tại Trung Quốc được ghi nhận tại tỉnh Cát Lâm với 2.156 ca.
Trong đó có 1.412 ca có triệu chứng.
Zhang Yan, một quan chức y tế cộng đồng phụ trách chống dịch của tỉnh cho hay.
Các thành phố thuộc tỉnh Cát Lâm và thủ phủ Trường Xuân đã tiến hành xét nghiệm diện rộng.
Để kiểm soát ổ lây nhiễm.
Ông Jin Junhai, Bí thư Tỉnh ủy Cát Lâm khẳng định cung cấp đủ nhu yếu phẩm ngày cho thị trường.
Đồng thời cam kết sẽ ngăn chặn mọi hành vi che giấu mức độ nghiêm trọng của đại dịch.
NHC đã cấp phép sử dụng phổ biến đối với bộ dụng cụ kit test.
Từ ngày 11 tháng 3, sau khi Thủ tướng Lý Khắc Cường thông báo.
Sẽ tinh chỉnh chiến lược Zero Covid của quốc gia.
Quan chức Trang cho biết, tỉnh Cát Lâm khuyến khích việc sử dụng kit test nhanh.
Để ngăn chặn chuỗi lây truyền virus.
Tỉnh cũng dự kiến đưa vào hoạt động bệnh viện giã chiến với 1.500 giường bệnh.
Ở thủ phủ Thường Xuân, nơi đã áp dụng lệnh phong tỏa từ ngày 12 tháng 3.
Bên khu vực ven biển phía đông, trung tâm tài chính Thượng Hải và thành phố cảng.
Thanh Đảo, tỉnh Sơn Đông cũng đang chật vật ứng phó với các đợt bùng phát dịch nghiêm trọng.
Người dân tại hai thành phố được khuyến cáo hạn chế tất cả những hoạt động đi lại không cần thiết.
Du khách nhập cảnh và xuất cảnh đều phải xuất trình kết quả âm tính covid mười chín.
Trong vòng 48 giờ đồng hồ.
Thượng Hải đã đóng cửa 157 công viên và dự kiến đóng tiếp 45 công viên khác.
Dịch vụ xe buýt công cộng đã ngưng phục vụ.
Khuôn viên các trường đại học cũng hạn chế các hoạt động.
Tại thủ đô Bắc Kinh, du khách trong 7 ngày đầu tiên tới thành phố không.
Được tham gia các buổi tụ tập hay bữa ăn đông người.
Phó Thủ tướng Trung Quốc Sun Chunlan đánh giá đợt bùng phát COVID-19 hiện nay là phức tạp và nghiêm trọng.
Do đó hối thúc giới chức y tế nỗ lực kiểm soát các ổ dịch.
Theo báo cáo tỉnh Nanfan Daily, 6 quan chức ở Đông Quan, tỉnh Quảng Đông đã bị sa thải.
Vì vi phạm công tác xử lý dịch trong đợt dịch bùng phát tại thành phố công nghiệp bắt đầu vào ngày 1 tháng 3.
Có thể thấy hiện tại ca mắc của Trung Quốc đang ở ngưỡng rất đáng báo động.
Và nó đang là bài học cho Việt Nam.
Không ai có thể nghĩ và tưởng tượng được viễn cảnh ca mắc mới ngày một căng thẳng và trầm trọng như thời điểm hiện tại.
Mặc dù chính phủ cùng với hệ thống y tế đã nỗ lực không ngừng nghỉ để kiểm soát dịch.
Chúng tôi sẽ cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này tới quý vị trong những bản tin COVID-19 tiếp theo.
Vào các khung giờ 17 h, 18 h 30 và 6 h sáng ngày hôm sau.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.